Ngoài ứng dụng mạng xã hội Zalo thì tới đây người dùng Việt Nam sẽ được trải nghiệm thêm một mạng xã hội mới có tên là Lotus của công ty cổ phần VC Corp.
Và dự kiến mạng xã hội Lotus sẽ chính thức ra mắt và phát hành bản dùng thử vào ngày 16 tháng 9 tới đây.
Mạng xã hội Lotus được phát triển bởi đội ngũ hơn 200 kỹ sư công nghệ của Việt Nam.
Đối với những nội dung xấu và vi phạm pháp luật, Lotus có cơ chế phát hiện sử dụng nhiều công nghệ tiên tiến.
Kèm theo đội ngũ kiểm duyệt để lập tức xử lý, đặc biệt là đối với tin giả.
Đại diện của VC Corp cho biết, để có nội dung ban đầu tốt, Lotus hợp tác với hơn 500 nhà sáng tạo từ các lĩnh vực như giáo dục, kinh tế, văn hóa, giải trí.
Đối với những thông tin chưa được kiểm chứng rõ ràng, Lotus sẽ ưu tiên hiển thị nguồn tin chính thống như các đơn vị báo chí hay người trong cuộc.
Với mục tiêu lấy nội dung làm trọng tâm, mạng xã hội Lotus được kỳ vọng sẽ tạo nên một nền tảng hỗ trợ cho các nhà sản xuất nội dung.
Và các cá nhân thỏa sức sáng tạo để có được các nội dung chất lượng hơn phục vụ người sử dụng.